Qua hệ thống ngân hàng. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Thưa quý vị, hệ thống ngân hàng tài chính và thương mại điện tử luôn là mục tiêu mà tội phạm mạng nhắm đến.
Lý do chính là vì hậu quả của vụ tấn công hacker có thể trục lợi được và lấy được rất nhiều tiền.
Và thời gian vừa qua, số vụ việc tội phạm người nước ngoài tấn công xâm nhập vào hệ thống ngân hàng thương mại lớn của Việt Nam.
Cũng đang có xu hướng ngày càng gia tăng.
Phương thức hoạt động và thủ đoạn của chúng là gì?
Tình trạng tội phạm mạng tấn công vào hệ thống ngân hàng gia tăng ở mức độ nào?
Chúng tôi sẽ phân tích ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ, chương trình xin được bắt đầu với những thông tin cảnh báo về an toàn an ninh thông tin trong tiểu mục nhận diện.
Công an tp Hcm cảnh báo người dân phương thức thủ đoạn lừa đảo qua mạng như giả danh cơ quan chức năng, cơ quan tố tụng, lừa đảo dạng gửi quà biếu.
Chuyển tiền, kinh doanh tiền ảo.
Người dân cần lưu ý, tội phạm thường điện thoại cho người dân, thông báo gửi các món quà có giá trị lớn cho người dân.
Sau đó đánh vào lòng tham, yêu cầu người dân chuyển tiền vào các số tài khoản của tội phạm để nhận quà.
Thực chất là lừa đảo.
Khi có những cuộc gọi đến, nêu là công an mời gọi, yêu cầu chuyển tiền, số tài khoản.
Người dân nên tắt điện thoại và báo công an gần nhất hoặc theo đường dây nóng hoặc 113 của công an tp hcm.
Công an tp Hcm cũng cảnh báo người dân cảnh giác với các hoạt động đầu tư tiền ảo.
Gần đây tại thành phố xuất hiện nhiều người nước ngoài tạo lập các sàn ảo, quảng cáo người dân đầu tư.
Khi người dân đầu tư, ban đầu số tiền có thể tăng lên có lời.
Nhưng đến một mức nào đó, kẻ gian sẽ đánh sập sàn để lấy tiền.
Vừa qua, một tài khoản có tên là Chinadan đã bán dữ liệu của 1 tỷ người dùng Trung Quốc trên một diễn đàn tin tặc.
Theo người đăng bài, tập dữ liệu này được đánh cắp từ cảnh sát quốc gia Thượng Hải.
Các chuyên gia trong mảng bảo mật gọi đây là vụ vi phạm an ninh mạng lớn nhất lịch sử Trung Quốc.
Các chuyên gia an ninh mạng Trung Quốc đã tìm ra một lỗ hổng bảo mật trên hệ thống của cảnh sát Thượng Hải đầu năm nay.
Đây được cho là nguyên nhân dẫn đến vụ hack dữ liệu của 1 tỷ người ở nước này.
Theo đó, hồ sơ nhân khẩu của cảnh sát Thượng Hải được lưu trữ an toàn trên đám mây.
Tuy nhiên, phần mềm điều khiển, quản lý số dữ liệu này được thiết lập ngay trên một website mở và không có mật khẩu truy cập.
Điều này khiến bất kỳ ai nắm được kỹ thuật công nghệ thông tin ở mức tương đối cũng có thể xâm nhập, sao chép và lấy đi lượng lớn dữ liệu.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, các hoạt động thanh toán trực tuyến ngày càng gia tăng.
Và đây cũng là cơ hội phát sinh những hoạt động tấn công lừa đảo.
Cùng với sự phát triển nhanh chóng của các dịch vụ hiện đại.
Tội phạm công nghệ cao ngày càng có nhiều chiêu thức tấn công vô cùng tinh vi nhắm vào giao dịch ngân hàng điện tử.
Khách hàng chính là đối tượng đầu tiên mà chúng nhắm đến.
Chính vì thế, khách hàng cần cẩn trọng khi sử dụng dịch vụ này để bảo vệ tài sản, tiền bạc cũng như các dữ liệu cá nhân của mình.
Thường xuyên sử dụng các dịch vụ ngân hàng trực tiếp và cả các giao dịch điện tử.
Tuy nhiên, trước khi những vụ việc mất tiền lớn xảy ra trong thời gian qua.
Anh Nguyễn Trường rất ít quan tâm đến việc bảo mật thông tin cá nhân của mình.
Ai mà không thông thạo về công nghệ hay là không cẩn trọng ấy.
Thì là có thể bị virus này, bị đánh cắp thông tin bảo mật.
Rồi là có những cái mà nó lừa, nó giả vờ công an cái thứ, nó lừa, nó gọi điện đến, nó lấy mã OTP.
Để nó sau là người ta vào dùng cái thẻ đấy, người ta có thể mua hàng trên mạng nhiều lắm.
Nói chung là tội phạm công nghệ cao là rất là đa dạng.
Cùng với sự phát triển của công nghệ hiện đại.
Các gian lận trong ngân hàng trực tuyến cũng gia tăng đáng kể.
Những kẻ lừa đảo đã răng ra nhiều cái bẫy mới.
Để chiếm đoạt tiền của khách hàng có trong tài khoản.
Thông qua giao dịch ngân hàng điện tử.
Thưa quý vị, mới đây nhất, công ty an ninh mạng Group IB Singapore.
Đã phát hiện chiến dịch tấn công lừa đảo mạo danh 27 tổ chức tài chính Việt Nam.
Theo đó, các nhóm tội phạm đã sử dụng tin nhắn, Telegram, WhatsApp và Facebook.
Giả mạo các ngân hàng, công ty tài chính.
để tìm hiểu về tội phạm của họ
Các nạn nhân vào các trang lừa đảo.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Riêng trong năm 2021 đã có hơn 1.000 website lừa đảo trực tuyến.
Giả mạo các ngân hàng, tổ chức tài chính bị ngăn chặn và xử lý.
Khối ngân hàng ở Việt Nam tiếp tục là mục tiêu tấn công của tội phạm công nghệ thông tin.
Với gần 2.000 sự cố mã độc ngân hàng.
Đứng thứ ba khu vực Đông Nam Á sau Thái Lan và Malaysia.

Vũ Văn Chính, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhận được số tiền 20 triệu đồng.
Không rõ người gửi chuyển vào tài khoản ngân hàng.
Cuối giờ chiều cùng ngày, một tài khoản Zalo lạ.
Chủ động nói chuyện và cho biết.
Anh đã được một công ty tài chính giải ngân số tiền trên.
Qua trao đổi thì bỗng anh Chính trở thành con nợ của đối tượng này.
Điều đáng nói, anh Chính chưa từng thực hiện khoản vay nào trên mạng xã hội.
Sau khi đòi tiền không thành.
Một loạt hình ảnh thông tin anh Chính nợ tiền.
Chiếm đoạt tài sản được gửi cho người thân, bạn bè qua mạng xã hội Facebook và Zalo.
Sau khi gặp những tình huống như này thì tôi cũng có gọi điện.
Và gặp những người mà người ta gọi điện cho tôi.
Và tôi cũng có thanh minh.
Và cũng có chứng minh là tôi là người làm việc.
Và cũng không có vay của ai cả.
Thế còn một số đối tượng đấy thì cũng có trao đổi lại.
Thì tôi cũng có nói là nếu mà cứ tình trạng như vậy kéo dài.
Tôi sẽ đưa ra chính quyền.
Nhờ cơ quan chức năng vào can thiệp.
Một chiêu thức khác của các đối tượng lừa đảo.
Là lập ra các trang web giả mạo ngân hàng.
Có giao diện giống với website của ngân hàng.
Sau đó tìm kiếm những trường hợp khách hàng thường xuyên chuyển khoản nhầm.
Và đóng giả nhân viên ngân hàng hỗ trợ khắc phục sự cố.
Khi bị hại tin thật.
Nhóm này gửi đường link đăng nhập vào trang web giả mạo.
Chiếm đoạt tiền trong tài khoản của khách hàng.
Văn phòng Bộ Công an cho biết.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Đã phát hiện một số nhóm tội phạm nước ngoài.
Tấn công, xâm nhập vào hệ thống ngân hàng thương mại lớn của Việt Nam.
Nhằm mục đích đánh cắp, chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Cơ quan điều tra đã bắt khởi tố một đối tượng người Đài Loan, Trung Quốc.
Thủ đoạn của các đối tượng là ra soát lỗ hổng bảo mật.
Tấn công leo thang đặc quyền.
Truy cập trái phép vào hệ thống quản trị của máy chủ.
Tại các ngân hàng để rút tiền trong tài khoản của khách hàng.
Trước tình hình trên, Bộ Công an đã đề nghị các ngân hàng.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Trong việc khắc phục các lỗ hổng bảo mật hệ thống quản trị tại các máy chủ.

Bản thân kỹ năng của các cái kẻ tấn công cũng ngày càng tinh vi và một cái nữa là vì là tấn công nhắm vào người sử dụng.
Cho nên là nó cũng phụ thuộc khá nhiều vào cái mức độ quan tâm.
Hoặc là nhận thức của người sử dụng của các ngân hàng.
Và nếu mà các ngân hàng chỉ bảo vệ hệ thống của họ.
Thì cái việc đó cũng sẽ bị ảnh hưởng đến người khách hàng.
Vì vậy cho nên là cũng cần phải có những cái biện pháp.
Để nâng cao cái nhận thức của người sử dụng.
Cũng như là đưa ra các biện pháp công nghệ bảo vệ.
Cho cái tài khoản của từng người sử dụng nữa.
Thì mới có thể hạn chế được các cái cuộc tấn công.
Trong 6 tháng đầu năm 2022.
Bộ Công an đã phát hiện.
Xử lý 480 chuyên án, vụ việc.
Liên quan đến tội phạm lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Tăng 42% so với cùng kỳ.
Trong đó khởi tố 255 vụ án.
Với 185 bị can.
Đại diện Bộ Công an đánh giá.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng.
Đã có xu hướng gia tăng trong thời gian qua.
Có tính chất xuyên quốc gia và gây thiệt hại lớn.
Một số thủ đoạn phổ biến bao gồm.
Sử dụng danh nghĩa của các tổ chức để lừa đảo.
Chiếm đoạt quyền quản lý tài khoản.
Mạng xã hội, sàn thương mại điện tử, v.v. Lừa đảo qua hình thức kinh doanh đa cấp hoặc thực hiện tấn công mạng. Cái thiệt hại đầu tiên là chính là về mặt tiền. Nếu mà cái cuộc tấn công đấy ở mức độ nghiêm trọng.
lừa đảo qua hình thức kinh doanh đa cấp
hoặc thực hiện tấn công mạng
Nhà cung cấp dịch vụ khác.
Cái thứ ba thì là nó.
Khi mà nó liên quan đến bị tấn công.
Thì cái hệ thống có thể bị ngừng trệ.
Và không phục vụ được.
Thì nó cũng ảnh hưởng đến cái.
Việc cung cấp dịch vụ cho người sử dụng.
Và cũng một phần tác động ngược trở lại.
Ảnh hưởng đến uy tín.
Cũng như là thiệt hại về tài chính.
Theo báo cáo khảo sát tội phạm kinh tế.
Và gian lận toàn cầu năm 2022.
Của PwC công bố hồi đầu tháng 6 vừa qua.
Tội phạm an ninh mạng.
Đứng đầu danh sách các mối đe dọa lớn nhất đối với các doanh.
Tất cả các quy mô. Trong kết quả khảo sát năm nay.
42% doanh nghiệp lớn cho biết.
đã trải qua tình trạng tội phạm an ninh mạng trong giai đoạn này.
Trong khi chỉ 34% doanh nghiệp.
Gặp phải gian lận thực hiện bởi người tiêu dùng.
Sự phát triển của các nền tảng kỹ thuật.
Tiềm ẩn vô số cơ hội cho tội phạm tài chính.
Và 40% trong số những người được khảo sát.
Gặp phải gian lận.
Đã trải qua một số hình thức gian lận nền tảng.
Tôi nghĩ cái việc chia sẻ cái thông tin.
Là một việc rất là quan trọng.
Để có thể là đứng ở trên diện rộng.
Là chúng ta có thể là nhanh chóng.
Phát hiện ra những vụ tấn công.
Và những cái nơi khác có thể cập nhật được.
Tuy nhiên thì nó có liên quan đến việc.
Bảo mật thông tin và các ngân hàng.
Hoặc là các cái doanh nghiệp tổ chức.
Thường người ta sẽ không muốn cung cấp cái thông tin đấy ra bên ngoài.
Vì chẳng may bị lộ lọt.
Thì cũng có thể ảnh hưởng đến uy tín của họ.
Thì đấy cũng là những cái mà nó sẽ là cái khó khăn.
Thì tôi nghĩ là cái ở đây.
Chúng ta có thể cần làm được.
Là ngành dọc ngân hàng.
Chúng ta sẽ có thể là kết nối.
Thành một cái hệ thống giám sát với nhau.
Khi có một sự cố.
Ở hệ thống của một ngân hàng này.
Thì nó sẽ có thể bắn cái thông tin.
Cảnh báo về hệ thống trung tâm.
Và cái ngân hàng nhà nước.
Hoặc là cái đơn vị chủ quản ngành dọc ngân hàng.
Thì họ có thể sẽ dựa trên những cái sự kiện đấy.
Cảnh báo cho những ngân hàng khác.
Về những cuộc tấn công tương tự.
Thì tôi nghĩ cái đấy nó sẽ có thể hiệu quả.
Trước tình hình trên.
Bộ Công an đã đề nghị các ngân hàng.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Trong việc khắc phục các lỗ hổng bảo mật.
Hệ thống quản trị các máy chủ tại ngân hàng.
Bên cạnh đó, người dùng phải hết sức quan tâm.
Bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Khi giao dịch, cần truy cập trang web chính thức của ngân hàng.
Thường xuyên thay đổi mật khẩu đăng nhập.
Tài khoản Internet Banking, Smart Banking.
Không đưa thông tin giao dịch lên mạng.
Đặc biệt là những giao dịch mua bán.
Thanh toán trực tuyến.
Để tránh lừa đảo bởi những đối tượng sử dụng công nghệ cao.
Nhằm chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng.
Tội phạm mạng phần lớn đều đặt máy chủ.
Tại nước ngoài và nhắm vào những lỗ hổng.
Trong hạ tầng hệ thống mạng của các ngân hàng.
Khi tấn công vào những hệ thống này.
Giới tội phạm mạng sẽ cài cắm được.
Những mã độc vào sâu bên trong hệ thống của ngân hàng.
Và từ đó tìm cách trục lợi.
Và đây chính là vấn đề.
Mà các ngân hàng cần phải nâng cao hơn nữa.
Trong công tác bảo mật.
Để đảm bảo an toàn cho hệ thống vận hành.
Bảo vệ quyền lợi của khách hàng.